Ngày hôm nay 19 tháng 6 năm 2019 tại Hà Nội, Ban Bí thư họp xem xét thi hành kỷ luật Đảng đồng chí Hoàng Tiến Đức.
Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Trên cương vị là Chủ tịch Hội đồng thi, trưởng ban chấm thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Đồng chí đã trực tiếp tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Thành lập Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Có hai thành viên ban chỉ đạo có con ruột dự thi là vi phạm quy chế thi.
Chịu trách nhiệm trực tiếp trong lãnh đạo, chỉ đạo hoạt động của ban chỉ đạo, hội đồng thi.
Ban chấm thi và các khâu trong quá trình thi, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để nhiều cán bộ vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng, một số cán bộ bị khởi tố điều tra xử lý hình sự.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị khóa 12 về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và quá trình công tác, thành tích đóng góp cho địa phương.
Của đồng chí Hoàng Tiến Đức, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Tiến Đức.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Ban Bí thư cũng xem xét thi hành kỷ luật Đảng đối với đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương.
Bí thư Đảng ủy Quân chủng Hải quân từ tháng 11 năm 2005 đến tháng 1 năm 2008.
Chính ủy Quân chủng Hải quân, chịu trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy về những vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng, đó là Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân đã vi phạm.
Nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, vi phạm thẩm quyền và quy định pháp luật.
Về quản lý đất đai, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị khóa 12 về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ vi phạm và quá trình công tác, thành tích cống hiến.
Đóng góp cho Quân chủng Hải quân, Quân đội Nhân dân Việt Nam và đất nước của đồng chí Nguyễn Văn Tình.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Tình bằng hình thức cảnh cáo.